Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa đề ra các giải pháp huy động nhiều nguồn lực từ ngân sách, nguồn vốn từ xã hội.
Từ khu vực ngoài nhà nước, từ đầu tư trực tiếp nước ngoài, với tổng vốn cần huy động vào khoảng 2,86 triệu tỷ đồng.
Để đầu tư cơ sở hạ tầng phát triển kinh tế xã hội thành phố trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Theo đó sẽ huy động tối đa nguồn vốn ngân sách thành phố và các nguồn vốn huy động từ ngân sách nhà nước.
Như nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, từ việc sắp xếp lại và xử lý nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Cũng như từ thuế, phí và lệ phí, tăng cường vốn xã hội hóa.
Trong tổng vốn đầu tư 2.867.357 tỷ đồng, thành phố sẽ huy động nguồn lớn nhất là vốn từ khu vực ngoài nhà nước, khoảng 1.727.193 tỷ đồng.
Tiếp đó là vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài khoảng 575.442 tỷ đồng.
Còn lại là vốn ngân sách.
Tỷ đồng, vốn từ khu vực nhà nước 564.722 tỷ đồng.